Hồi tháng 9 vừa qua, Trung Quốc cũng tuyên bố đặt mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2060.
Trong khi châu Âu cũng vừa cam kết giảm khí phát thải gây hiệu ứng nhà kính ở mức 55% đến năm 2030.
Tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành sắc lệnh quy định các quan chức công quyền của Nga.
Sẽ phải công bố mọi khoản tiền điện tử và tài sản số bắt đầu từ ngày 1.
Sắc lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin ký ban hành quy định.
Bất kỳ quan chức nhà nước hay người nào muốn nắm giữ chức vụ công.
Phải công bố các tài sản số của họ cũng như của vợ hoặc chồng và con cái họ trước ngày 30 tháng.
Việc không khai báo các giao dịch tài sản số trên 600.000 rúp, tương đương với khoảng 8.211 đô la trong một năm.
Có thể bị phạt, thậm chí án tù lên đến 3 năm cũng đang được xem xét.
Các nghị sĩ Nga năm nay đã thông qua dự luật quy định tình trạng pháp lý của tiền điện tử.
nhưng cấm không sử dụng tài sản số
Chúng làm phương tiện thanh toán.
Tuy nhiên, giờ đây chính phủ Nga đang chuyển hướng xem xét về vấn đề này.
Đường hầm dài 180 m, sâu gần 10 m, có trang bị ống cung cấp oxy.
Đã bị phát hiện bên dưới một công trình xây dựng ở thủ đô Lima, Peru.
Cảnh sát nghi ngờ đường hầm này dẫn tới nhà tù để giúp một trùm buôn ma túy bị giam giữ ở đây tẩu thoát.
Tuy nhiên, giới chức cho biết đối tượng đã bị chuyển nhà giam.
Nhóm tội phạm đã từ bỏ kế hoạch và dừng đào đường hầm này.
Với kính hiển vi.
Một số dụng cụ chạm khắc và một cây bút chì.
Một nghệ sĩ người Ai Cập đã biến đầu những cây bút chì thành các tác phẩm nghệ thuật sinh động.
Anh Ibrahim Bilal đã tái hiện hình ảnh các vị vua Ai Cập trên những đầu cây bút chì.
Bằng bàn tay khéo léo của mình.
Các tác phẩm được giới thiệu lên mạng xã hội.
Ngoài ra, anh còn điều hành một kênh giáo dục trên YouTube.
Nơi anh thể hiện các kỹ thuật điêu khắc điêu luyện.
Hiện anh Bila đang muốn tổ chức một cuộc triển lãm để bán 22 tác phẩm nghệ thuật của mình.
Đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng tới mọi mặt của đời sống xã hội Pháp.
Nền kinh tế giảm sút khiến cho việc mua thực phẩm cũng trở nên khó khăn với nhiều người.
Trong đó có cả các sinh viên.
Tại Đại học Cergy ở phía bắc ngoại ô thủ đô Paris của Pháp.
Khoảng 400 sinh viên đang xếp hàng để nhận trợ cấp thực phẩm.
Ban tổ chức nhóm tình nguyện hỗ trợ thực phẩm cho sinh viên trong mùa dịch COVID-19 cho biết.
Họ chưa bao giờ chứng kiến một hàng dài người xin hỗ trợ như vậy.
Lần gần nhất họ phân phát thực phẩm là trong đợt.
Đóng cửa đầu tiên, khi ấy chỉ có khoảng 150 sinh viên.
Bố tôi bị mất việc do Covid-19, mẹ tôi thì thuộc nhóm dễ bị tổn thương nên không thể đi ra ngoài.
Việc xin hỗ trợ thực phẩm cũng giúp tôi đỡ tài chính cho bố mẹ.
Dù số lượng sinh viên xếp hàng xin trợ cấp thực phẩm nhiều hơn dự kiến.
Nhưng nhóm tình nguyện đã lên kế hoạch chuẩn bị đầy đủ để không rơi vào tình trạng thiếu thực phẩm.
Chúng tôi ở đây để hỗ trợ các bạn sinh viên.
Giỏ thực phẩm của chúng tôi gồm 25 loại thực phẩm.
Bao gồm đồ hộp, rau quả và cả sản phẩm vệ sinh.
Ước tính đến cuối năm nay có khoảng 8 triệu người Pháp có thể cần hỗ trợ thực phẩm.
Một số ngân hàng thực phẩm cho biết họ khó có thể ứng phó với sự gia tăng về số người xin trợ cấp.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thanh Quyền.
Quý vị khán giả thân mến, tiếp theo chương trình.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin chi tiết về tình hình thời tiết tại các tỉnh thành trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, không khí lạnh suy yếu, miền Bắc có được một ngày cuối tuần khá là dễ chịu, trời không mưa, có nắng.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Nền nhiệt đêm ở mức vừa phải từ 17 cho đến 20 độ, trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn mức nhiệt ngày giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ, trời nắng ấm, thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngày cuối tuần.
Tuy nhiên, trạng thái thời tiết này không kéo dài lâu vì đến khoảng 14 tháng 12, miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh khá mạnh di chuyển từ phía Bắc xuống.
Khiến cho khu vực chuyển nhiều mây và có mưa.
Nền nhiệt ngay ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 15 độ và miền Bắc trời sẽ chuyển rét đậm trong các ngày 15 và 16 tháng 12.
Khối không khí lạnh cũ đang suy yếu.
Khí lạnh mới thì phải 2 ngày nữa mới tác động, vì thế ở miền Trung thời tiết cũng khá là dễ chịu.
Trong đêm nay, cả miền Trung chỉ còn mưa lác đác ở một vài nơi, khu vực từ Quảng Ngãi trở xuống cho đến Phú Yên.
Sang ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Bình Thuận gần như không có nơi nào có mưa và đều có nắng về chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ vì thế đều tăng.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ tăng lên mức từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Ở phía Nam, rãnh thấp xích đạo đang hoạt động yếu dần, vì thế nó chủ yếu chỉ còn gây mưa rào nhẹ ở một vài nơi khu vực miền Tây Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai.
Với khu vực miền Đông cũng như các tỉnh Tây Nguyên, không còn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo nên trời hầu như không mưa.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở hầu khắp các vùng biển thời tiết tốt.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa gió nhẹ.
Nhưng với người đi biển xa bờ cần lưu ý tới đợt không khí lạnh mạnh sẽ ảnh hưởng xuống nước ta vào ngày 14 tháng 12.
Sẽ gây ra biển động mạnh trên hầu khắp các khu vực Biển Đông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Quý vị đang theo dõi chương trình thời sự 45 phút chiều của truyền hình nhân dân.
Bây giờ là phần tin trong nước với những nội dung đáng chú ý như sau.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
chủ trì hội nghị toàn quốc tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Thủ tướng Chính phủ chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 10 năm thực hiện kết luận số 61 của Ban Bí thư.
Về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân Việt Nam.
Được khởi xướng từ năm 2017 sau 3 năm tổ chức.
Ngày của phở 12 tháng 12 đã trở thành một hoạt động du lịch văn hóa thường niên.
Thưa quý vị.
Sáng nay 12 tháng 12, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
tổng kết công tác phòng chống thâm nhũng giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương. Hội nghị được truyền trực tuyến tới 80 điểm cầu tại các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các quân khu, quân chủng, binh chủng, binh đoàn, bộ tư lệnh và tương đương trong.
Từ năm 2013 đến nay, sau khi thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, toàn diện.
93% người dân được hỏi tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Trong công tác điều tra truy tố xét xử, các cơ quan tố tụng trong cả nước đã khởi tố điều tra truy tố xét xử sơ thẩm hơn 11.700 vụ án tham nhũng.
Chức vụ kinh tế, trong đó có 1.900 vụ án tham nhũng với gần 4.400 bị cáo.
Trong công tác kiểm tra giám sát của Đảng, thanh tra kiểm tra của cơ quan kiểm toán nhà nước giai đoạn 2013 đến 2017.
Đã có 131 đảng viên bị thi hành kỷ luật.
Riêng từ Đại hội 12 đến nay đã thi hành kỷ luật hơn 87.000 cán bộ đảng viên.
Trong đó có trên 3.200 đảng viên bị kỷ luật liên quan đến tham nhũng.
Đã thi hành kỷ luật hơn 110 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Gồm 27 ủy viên Trung ương Đảng, nguyên ủy viên Trung ương Đảng, 4 ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, hơn 30 sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Trong công tác thanh tra kiểm toán đã kiến nghị thu hồi xử lý tài chính.
Hơn 700.000 tỷ đồng.
Hơn 20.000 hectare đất, kiến nghị xử lý trách nhiệm hơn 14.000 tập thể.
Nhiều cá nhân, chuyển cơ quan điều tra xử lý gần 700 vụ việc có dấu hiệu vi phạm.
Đánh giá 8 năm hoạt động kể từ khi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng được thành lập.
Đặc biệt là sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao nỗ lực của Ban chỉ đạo và nhận định.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đấu.
Tranh phòng chống tham nhũng đã có chuyển biến mạnh mẽ và đạt nhiều kết quả tích cực rõ rệt.
Và đây chính là cơ sở và nguồn động lực to lớn để chúng ta hoàn thành tốt các nhiệm vụ đã đề ra.
Đưa đất nước ta phát triển nhanh và bền vững.
Không phải như một số ý kiến cho rằng.
Nếu quá tập trung vào chống tham nhũng.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng sẽ làm giảm sự đổi mới.
Tạo, làm chùn bước những người dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Và làm chậm sự phát triển của đất nước.
Luận điểm đó hoàn toàn sai.
Với thực tiễn vừa qua chúng ta thấy bác bỏ hoàn toàn cái ý kiến đó.
Mà ngược lại.
Chính nhờ làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đã góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị.
Tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Hơn thế nữa.
Chúng ta càng cần phải kiên quyết đấu tranh.
Phản bác các luận điệu của các thế lực thù địch chống đối.
Cho rằng đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Xử lý cán bộ Đảng viên sai phạm là đấu đá nội bộ.
Là phe nọ cánh kia.
Nhất là vào dịp chúng ta đang chuẩn bị để tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng và xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nếu có làm chùn bước.
Thì chính là làm chùn bước.
Chính ngay những ai có động cơ không trong sáng.
Chùn bước những cái người đã chót nhúng chàm rồi.
Và những người không nắm vững chủ trương chính sách của Đảng.
Thiếu kiến thức kinh nghiệm, thiếu bản lĩnh, thiếu dũng khí.
Nếu có làm chùn bước thì chùn bước những người đó.

Trên thực tế là chỉ có tiến lên thôi.
Thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế của công tác phòng chống tham nhũng.
Song Tổng Bí thư đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác này.
Và nhận định đây chính là sự kế thừa tiếp nối quá trình đấu tranh kiên trì, liên tục và bền bỉ.
Qua nhiều nhiệm kỳ, nhất là nhiệm kỳ Đại hội 12.
Quyết tâm chính trị rất cao của Đảng và Nhà nước.
Sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát quyết liệt.
Với nhiều quyết sách đúng đắn.
Kịp thời của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo.
Quốc hội, Chính phủ.
Sự nỗ lực của các cơ quan tham mưu.
Các cấp ủy Đảng.
Và sự ủng hộ khích lệ của nhân dân.
Thực tiễn này chính là bài học quý.
Có ý nghĩa cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Một là trong công tác phòng chống tham nhũng.
Trước hết phải có quyết tâm chính trị cao.
Và phải đặt dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp.
Thống nhất của Đảng.
Mà trực tiếp.
Là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phải biến quyết tâm chính trị thành hành động thực tế.
Của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và nhân dân.
Trước hết là sự gương mẫu.
Nói đi đôi với làm.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Của người đứng đầu cấp ủy.
Trong phòng chống tham nhũng.
Phòng chống tham nhũng là chống giặc nội xâm.
Là nhiệm vụ quan trọng.
Vừa cấp bách.
Vừa khó khăn.
Phải tiến hành kiên quyết.
Ở tất cả các cấp.
Các lĩnh vực.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp chính trị.
Với những bước đi vững chắc.
Và có trọng tâm trọng điểm.
Phải xây dựng cho được.
Một cơ chế phòng ngừa chặt chẽ.
Để không thể tham nhũng.
Một cơ chế răn đe trừng trị nghiêm khắc.
Để không dám tham nhũng.
Một cơ chế.
Để làm không cần tham nhũng.
Phải kết hợp chặt chẽ giữa tích cực phòng ngừa.
Với chủ động phát hiện.
Xử lý kịp thời.
Các hành vi vi phạm.
Phòng ngừa là chính.
Là cơ bản, lâu dài.
Phát hiện xử lý là đột phá.
Là quan trọng.
Là cần phải làm quyết liệt, tích cực.
Phải gắn công tác phòng chống tham nhũng.
Với thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí.
Gắn phòng chống tham nhũng lãng phí.
Với xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Chống suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Huy động sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Kiểm soát được việc thực hiện quyền lực nhà nước.
Bảo đảm sự lãnh đạo.
Chỉ đạo thống nhất của ban chỉ đạo.
Phát huy vai trò nòng cốt.
Và sự phối hợp chặt chẽ.
Của các cơ quan chức năng phòng chống tham nhũng.
Các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Phải phù hợp với nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và truyền thống văn hóa của dân tộc.
Phải tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm của nước ngoài.
Đồng thời phải xây dựng được văn hóa công vụ.
Của mỗi ngành, cơ quan, đơn vị.
Văn hóa công vụ sẽ bảo đảm tính chuyên nghiệp.
Trong thực thi nhiệm vụ.
Đất nước ta đang đứng trước thời khắc quan trọng.
Toàn dân ta.
Đang phấn khởi hướng tới.
Và vững tin vào thành công.
Của Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Trong thời gian tới.
Sẽ vô cùng khó khăn phức tạp.
Và lâu dài.
Do đó, Tổng Bí thư đề nghị.
Tôi đề nghị các đồng chí.
Phải quán triệt sâu sắc những bài học.
Từ công tác phòng chống tham nhũng.
Thời gian qua.
Tiếp tục đẩy mạnh.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Xây dựng văn hóa tiết kiệm.
Không tham nhũng.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tiếp tục xây dựng, hoàn thiện.
Đồng bộ thể chế.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Quản lý kinh tế xã hội.
Và chống tham nhũng.
Kịp thời khắc phục những bất cập.
Bịt kín những khoảng trống kẽ hở.
Để không thể tham nhũng.
Tăng cường công tác kiểm tra.
Đẩy mạnh điều tra.
Thi hành án.
Phải ngăn chặn có hiệu quả.
Tệ tham nhũng vặt.
Nâng cao hiệu quả.
Thu hồi tài sản tham nhũng.
Tiếp tục hoàn thiện.
Và thực hiện nghiêm.
Các quy định về công khai.
Và trách nhiệm giải trình.
Trong hoạt động của cơ quan tổ chức, đơn vị.
Kiểm soát có hiệu quả tài sản.
Thu nhập của người có chức vụ.
Cải cách hành chính.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đủ phẩm chất.
Và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ.
Trong giai đoạn mới.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy.
Nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động.
Của các cơ quan, đơn vị.
Có chức năng phòng chống tham nhũng.
Nhân dịp này.
Hội nghị đã đọc quyết định.
Trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch nước cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Hội nghị toàn quốc đánh giá kết quả 10 năm.
Thực hiện kết luận số 61 của Ban Bí thư.
Về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm.
Của Hội Nông dân Việt Nam.
Trong phát triển nông nghiệp.
Xây dựng nông thôn mới.
Và xây dựng giai cấp nông dân.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và quyết định số 673 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
10 năm qua.
Ban chỉ đạo đề án 61 Trung ương.
Và các địa phương.
Các cấp ủy.
Và hội nông dân.
Đã làm tốt công tác quán triệt.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Cho cán bộ.
Thông qua kết luận 61.
và quyết định sáu trăm bảy mươi ba
Các bộ ngành trung ương.
Và các cấp ủy.
Chính quyền địa phương.
Đã tạo điều kiện.
Để hội nông dân các cấp.
Tham gia thực hiện các chương trình.
Đề án phát triển kinh tế xã hội.
Và xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là cấp bổ sung ngân sách.
Cho quỹ hỗ trợ nông dân các cấp.
Bố trí mặt bằng xây dựng các trung tâm dạy nghề.
Và hỗ trợ nông dân.
Tạo điều kiện cho các trung tâm hoạt động.
Ký kết các chương trình phối hợp.
Với hội nông dân cung cấp.
Có thể khẳng định.
Kết luận 61 của Ban Bí thư.
Và quyết định 673 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã đi vào cuộc sống.
Mang lại hiệu quả.
Lợi ích thiết thực cho nông dân.
Nâng cao vị thế vai trò của hội nông dân.
Tuy nhiên, công tác hướng dẫn.
Phát triển các hình thức kinh tế tập thể.
Còn lúng túng.
Việc xây dựng nhân rộng.
Các mô hình phát triển kinh tế hợp tác.
Liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Chưa đáp ứng được yêu cầu.
Công tác đào tạo nghề.
Phối hợp đào tạo nghề cho nông dân.
Chưa đạt hiệu quả cao.
Đời sống của cư dân nông thôn.
Tuy được cải thiện.
Nhưng vẫn còn nhiều khó khăn.
Tại hội nghị.
Các đại biểu đã chỉ ra những nguyên nhân hạn chế.
Nhằm đưa ra các giải pháp khắc phục.
Trong thời gian tới.
Đặc biệt là đề xuất các chính sách.
Còn bất cập nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho nông dân có động lực phát triển.
Trong thời gian tới.
Sáng nay, tỉnh đoàn Lai Châu đã tổ chức.
Khánh thành công trình thanh niên bức phủ điêu.
Thư Bác Hồ gửi đồng bào và cán bộ Lai Châu.
Trong khuôn viên tượng đài Bắc Hồ.
Với đồng bào và các dân tộc Lai Châu.
Bức phù điêu được làm bằng đá nguyên khối.
Nội dung bức thư gồm 233 từ.
Trong đó không chỉ là những lời thăm hỏi.
Ân cần thể hiện lòng yêu thương của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh mà còn chứa đựng những lời.
Căn dặn vô cùng sâu sắc của Người đối với.
Đồng bào và cán bộ Lai Châu.
Bức phù điêu có chiều rộng 5,2 m.
Chiều cao 3,1 m với tổng kinh phí xây dựng.
Là hơn 800 triệu đồng.
Công trình vừa mang dấu ấn của tuổi trẻ.
Vừa có ý nghĩa sâu sắc và giá trị lâu dài.
Đối với cán bộ, đảng viên, đoàn viên.
Thanh thiếu nhi và nhân dân các dân tộc.
Tỉnh Lai Châu.
Tiếp theo chương trình, chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Được khởi xướng từ năm 2017, sau 3 năm tổ chức, Ngày của Phở đã trở thành.
Một hoạt động thường niên quảng bá văn hóa.

Thưa quý vị, sau 8 năm được Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt chương trình bảo vệ và phát triển.
Nguồn lợi thủy sản và quy hoạch hệ thống.
Khu bảo tồn biển đang được triển khai.
Mạnh mẽ, đạt nhiều kết quả.
Trong công tác phục hồi và bảo tồn.
Nguồn lợi thủy sản. Đó là nội dung.
Được đưa ra trong hội nghị tổng kết.
Chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Qua 8 năm triển khai, đến nay có
Trên 16 khu bảo tồn biển đã được thành lập.
Diện tích biển được bảo tồn đạt 100.
một trăm tám mươi năm ha luật thủy sản
Năm 2017 thay thế cho Luật Thủy sản 2000.

Khai thác nguồn lợi thủy sản phải căn cứ.
Vào trữ lượng nguồn lợi thủy sản, gắn bảo vệ.
Tái tạo và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Bảo đảm phát triển nghề cá bền vững và có trách nhiệm.
Cùng với đó, định hướng phát triển giai đoạn.
Tới, nuôi biển cũng là một trong những.
Nội dung trọng tâm hướng đến tăng diện tích.
Các khu bảo tồn đạt 6% diện tích mặt nước biển.
Góp phần bảo đảm tái tạo và.
Gìn giữ đa dạng sinh học. Chúng ta tập trung vào những năm tới đây là nuôi biển thì đây là một cái mảng rất quan trọng mà chúng ta chưa hình thành được cái khuôn khổ pháp lý để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp. Nếu như nuôi biển được phát huy thì từ nay đến 2030 chúng ta sẽ đạt 2 triệu tấn và chúng ta giảm cái phần khai thác đi để tăng cường bảo tồn, và đấy chính là cái phát.
Bên cạnh đó, các bộ ngành chính quyền địa phương.
Cần tiếp tục khuyến khích tạo điều kiện.
Để người dân doanh nghiệp tham gia phát triển.
Du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Thu hút người dân ven biển chuyển đổi các hoạt động.
Liên quan đến xâm hại, tác động biển.
Sang bảo vệ, bảo tồn, tạo sinh kế.
Việc làm mới cho người dân tại khu vực này.
Phát huy vai trò cầu nối của tỉnh Lào Cai.
Trên tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai.
Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Và góp phần thúc đẩy hoạt động giao lưu kinh tế xã hội.
Giữa tỉnh Lào Cai Việt Nam và Vân Nam Trung Quốc.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã phối hợp cùng Bộ Công Thương.
Tổ chức khai mạc hội trợ kinh tế.
Thương mại biên giới Việt Trung năm hai nghìn hai mươi.
Do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Nên lễ khai mạc hội chợ năm nay.
Được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Với gần 200 đại biểu phía Việt Nam tham dự.
Tại Lào Cai, hội chợ có 28 gian hàng.
Của các hợp tác xã, các nhà cung ứng.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Trưng bày giới thiệu sản phẩm có thế mạnh.
Xuất khẩu của Việt Nam. Hội chợ cũng diễn ra.
Các hoạt động như hội nghị kết nối giao thương.
Giữa nhà cung cấp với nhà xuất khẩu.
Và các tổ chức xúc tiến thương mại.
Hội nghị giới thiệu cơ chế chính sách đầu tư.
Và ký kết các hợp đồng thương mại giữa các doanh nghiệp Việt Nam.
Và doanh nghiệp Trung Quốc theo hình thức trực tuyến.
Thưa quý vị, vào thời điểm này các doanh nghiệp.
Tại riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Và cả các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Trên cả nước nói chung đang tất bật chuẩn bị hàng hóa.
Cung ứng mua sắm cuối năm và Tết Nguyên đán.
Dự báo nguồn hàng năm nay rất dồi dào.
Phong phú, đa dạng về chủng loại mẫu mã.
Và giá bán tiếp tục ổn định so với cùng kỳ.
lượng hàng chuẩn bị tết tân sủ hai nghìn hai mươi một
Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 4,4.
đến 17,3% so với kế hoạch.
Nhiều nhóm hàng chuẩn bị lượng lớn.
Chi phối từ 22% đến 54.
Nhu cầu thị trường như gạo 3.943,2 tấn.
Thịt gia cầm 7.488,2 tấn.
Trứng gia cầm 67,9 triệu quả.
Đặc biệt là thực phẩm chế biến 1.051,8 tấn.
Nhiều sản phẩm mới đáp ứng thị hiếu người tiêu dùng.
Doanh nghiệp chế biến thực phẩm.
Đã chuẩn bị nhiều mặt hàng mới.
Tiêu biểu như Sài Gòn Food.
Hiện đã có hơn 2.700 tấn thành phẩm.
Cho mùa Tết Tân Sửu.
dự báo tăng trưởng hơn ba mươi

và tăng hai mươi năm so với các tháng bình thường

so với các tháng bình thường
và tăng hai mươi năm so với cùng kỳ tết canh tý
Đồng thời, cùng với các đối tác phân phối.
Trên toàn quốc, doanh nghiệp cam kết.
Không tăng giá sản phẩm.
Thực hiện các chương trình khuyến mãi hấp dẫn.
Giới thiệu sản phẩm trên các hệ thống online.
Giúp người tiêu dùng tiếp cận sản phẩm dễ dàng. Những cái vấn đề.
Là đất nước khí hậu nhiệt đới.
Việt Nam có lợi thế trong việc trồng.
Các loại cây ăn trái, đặc biệt là.
Các loại cây có múi như cam, bưởi, quýt.
Thế nhưng câu chuyện người dân được mùa mất giá.
Do trồng cây theo phong trào.
Không theo quy hoạch vẫn luôn tiếp diễn.
Thời gian gần đây.
Người tiêu dùng không khỏi bất ngờ.
Khi nhiều nơi giao bán bưởi diễn.
Bưởi Đoan Hùng rầm rộ trên chợ mạng.
Hay tại các sạp ven đường.
Chỉ với giá từ 10 đến 15 nghìn đồng một quả.
Thậm chí có nơi giao bán chỉ 2.000 đồng đến 5.000 đồng một quả.
Bên cạnh các loại bưởi.
Thì nhiều loại cam nổi tiếng như cam canh.
Cam Cao Phong cũng không mấy khả quan hơn.
Khi giá cam chỉ dao động từ 10.000 đồng.
Đến 15.000 đồng một kg.
Thấp hơn rất nhiều so với mọi năm.
Lý giải cho điều này.
Chị Trần Thị Dân, người kinh doanh hoa quả lâu năm cho biết.
Chỉ trong 10 năm trở lại đây.
Từ năm 2009 đến năm 2014.
Tốc độ tăng trưởng cây có múi bình quân.
Lên tới 10% một năm về diện tích.
Tương đương với 7.300 hectare một năm.
trong năm hai nghìn hai mươi
Trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Tổng diện tích cây có múi là 235.216 ha.
Tăng nhanh so với những năm trước.
Diện tích trồng cây tăng nhanh là vậy.
Song việc tiêu thụ khối lượng sản phẩm khổng lồ này.
Đều phụ thuộc vào thương lái và chủ vườn.
Ít có bàn tay của doanh nghiệp.
Trong khi đó, sản phẩm chủ yếu bán tươi.
Số lượng được chế biến sâu.
Không đáng kể nên ở thời điểm thu hoạch rộ.
Không tránh khỏi việc bị dồn ứ. Cái câu chuyện ở đây nó phải giải quyết cả những cái bài toán mà sự hài hòa giữa vùng nguyên liệu và định hướng thị trường. Thứ hai là sự phân bố có cái tính chất định hướng của các cái khu.
Còn những quy hoạch ngành hàng. Rõ ràng đây là chúng ta khai thác những lợi thế so sánh, thậm chí có những lợi thế so sánh có tính chất liên kết vùng. Nhìn lại việc quy hoạch trái cây có múi tại Việt Nam.
Có thể thấy chưa có tính đồng bộ.
Diện tích cây vẫn bị phân tán nhỏ lẻ.
Điều này khiến người dân phải chịu thiệt thòi vô cùng.
Để phát triển bền vững cây có múi.
Rất cần sự hợp lực.
Từ các bộ ngành, doanh nghiệp và người dân.
Trong việc tổ chức thực hiện quy hoạch sản xuất vùng trồng.
Mở rộng liên kết sản xuất.
Thị trường tiêu thụ.
Phát triển công nghiệp chế biến.
Ứng dụng khoa học công nghệ và kỹ thuật.
Mới không còn phải lo cảnh được mùa mất giá.
Vào mỗi dịp thu hoạch.
Chuyển sang những nội dung đáng chú ý khác.
Theo nhận định của Sở Y tế tp hcm.
Nguy cơ dịch bệnh covid mười chín.
Xâm nhập lớn nhất là từ người nhập cảnh.
Do đó bên cạnh việc kiểm soát.
Nhập cảnh bằng đường hàng không.
Việc kiểm soát nhập cảnh đường thủy.
Tại các cảng biển là rất cần thiết.
Và cần được chú trọng trong thời gian tới.
Cảng biển tại tp hcm.
Là khu vực có lưu lượng tàu thuyền nước ngoài.
Ra vào cao nhất cả nước.
Để ngăn ngừa nguy cơ dịch bệnh covid mười chín.
Xâm nhập từ người nhập cảnh.
Sở Y tế tp hcm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Và Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
Đã phối hợp tổ chức giám sát các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
Tại các cảng Sài Gòn, Khánh Hội.
Và cảng Cát Lái.
Qua kiểm tra, Sở Y tế đã chỉ đạo.
Biên soạn tài liệu hướng dẫn.

Cũng như công nhân lên tàu làm việc.
Nhằm tăng cường việc tuân thủ đúng.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tăng cường giám sát y tế đối với các công nhân.
Làm việc tại cảng sau khi trở về.
Với hơn 200 km đường biên giới tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Tỉnh Lào Cai đã và đang chủ động.
Thực hiện nhiều biện pháp.
Để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Kiên quyết không chủ quan.
Lơ là các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Khu cách ly số 1 tỉnh Lào Cai.
Mặc dù những ngày gần đây.
Số người được cách ly để bảo đảm.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Đã giảm đi rất nhiều so với trước.
Tuy nhiên, các cán bộ chiến sĩ tại đây.
Vẫn nghiêm túc thực hiện đầy đủ.
Các quy trình phòng dịch.
Luôn trong tình trạng sẵn sàng.
Với tất cả các tình huống có thể xảy ra.
Công dân từ Trung Quốc trở về.
Có biểu hiện thì chúng tôi đều phải.
Cùng với phối hợp với y tế đã có.
Biểu hiện là phải cách ly riêng luôn.
Để bảo đảm an toàn và chúng tôi cũng thường xuyên là.
Phát thanh tuyên truyền.
Nội bộ ở trong khu vực cách ly.
Là về các biện pháp.
Để phòng chống và tuyên truyền.
Cho công dân nắm được là.
Thời điểm bây giờ dịch bệnh.
Nó đến đâu và diễn biến như thế nào.
Kể cả trong nước, thế giới.
Việt Nam thì chúng tôi đều tuyên truyền.
Để cho mọi công dân là không được.
Chủ quan và bộ đội cũng không chủ quan.
Bên cạnh việc tập trung khôi phục.
Phát triển kinh tế, tỉnh Lào Cai.
Cũng tiếp tục quán triệt tinh thần chống dịch.
Với mức độ cảnh giác cao nhất, quản lý chặt chẽ.
Nhập cảnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thực hiện đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đặc biệt tại các bệnh viện, chợ.
Và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng phương án phòng chống dịch.
Theo các tình huống cụ thể, tổ chức kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện phòng chống dịch.
Đối với các địa điểm có nguy cơ cao.
Những cái vùng du lịch ấy.
Thì tất cả các công sở.
Các bệnh viện và các trường học.
Đều có cái quy trình thống nhất.
Về bộ tiêu chí phòng chống dịch.
Tại các cơ sở đó.
Thì đơn vị chúng tôi cũng.
Thường xuyên cùng các đơn vị y tế tuyến huyện.
Các tuyến triển khai.
Những cái biện pháp liên quan về cái việc mà.
Áp dụng cái tiêu chí đó.
Được chặt chẽ để làm thế nào mà.
An toàn cho người dân.
Với tinh thần cảnh giác không chủ quan.
Lơi lỏng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh Lào Cai đang chung tay cùng với cả nước.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, để công tác phòng chống dịch thành công.
Đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Thông điệp 5K của Bộ Y tế là khẩu trang.
Khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập.
Và khai báo y tế.
Bây giờ là phần tin cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tại nước ta. Thưa quý vị.
tính đến mười tám h ngày hôm nay ngày mười hai tháng mười hai
Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca nhiễm covid mười chín.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 12 tháng 12.
Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19.
Tại Việt Nam lên 1.300.

Như vậy, số ca điều trị khỏi.
Hiện là 1.238 ca.
Số ca còn đang điều trị là 122.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
là hai mươi một một người
Ngày hôm nay tại Hà Nội.
Công ty bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam đã tổ chức.
Lễ bốc thăm xếp lịch thi đấu.
Giải vô địch quốc gia V-League năm 2022.
mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia hai nghìn hai mươi
Dự kiến sẽ bắt đầu.
Với trận siêu cúp quốc gia 2020.
Giữa câu lạc bộ Viettel và câu lạc bộ Hà Nội.
vào ngày chín tháng một năm hai nghìn hai mươi một
2021, giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia hai nghìn hai mươi.
Dự kiến khai mạc vào ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Với sự tranh tài của 14 câu lạc bộ.
Mùa giải 2021.
Dự kiến 100% các trận.
Tại giải vô địch quốc gia.
Sẽ được truyền hình trực tiếp.
Các trận đấu sẽ được phát sóng.
Trên nhiều kênh sóng khác nhau.
Của các đài truyền hình trung ương và địa phương.
Trên hệ thống các kênh truyền hình internet và nền tảng.
Trong tình hình COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Đại diện công ty cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam khẳng định.
Luôn chủ động xây dựng các phương án.
Ứng phó linh hoạt, phù hợp với các tình huống.
Có thể xảy ra.
Thưa quý vị, sau 4 năm được tổ chức.
ngày của phở mười hai tháng mười hai
Đã trở thành một hoạt động văn hóa thường niên.
Đây là dịp được mong chờ.
Của những người yêu phở, nơi hội tụ.
Những thương hiệu phở danh tiếng.
Từ Bắc chí Nam.
Vâng, sự kiện Ngày của Phở được tổ chức lần thứ tư.
Cho thấy ẩm thực Việt dần được chú ý.
Và nâng lên tầm thế giới.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Cho thấy chúng ta vẫn giữ được nét ẩm thực truyền thống.
Đồng thời lan tỏa được sự ảnh hưởng của món phở.
Tới bạn bè Nam Châu.
Phở không chỉ là một món ăn ngon.
Mà còn trở thành đại sứ ẩm thực.
Góp phần vinh danh văn hóa của Việt Nam.
Với bạn bè quốc tế.
Phở đã hiện diện ở hàng chục nước trên thế giới.
Và cũng đã có sự kiện.
Ngày của phở tại nước ngoài.
Phó Chủ tịch Hội những người bạn của di sản Việt.
Là người đã có hơn 20 năm sinh sống.
Và làm việc tại Việt Nam.
Trong quãng thời gian đó.
Phở đã trở thành một món ăn.
Yêu thích của bà.
Bởi vậy khi biết đến sự kiện Ngày của Phở năm nay.
Bà đã cùng với bạn bè mình.
Tới tham quan và thưởng thức.
Lần đầu tiên.
Tôi ăn phở.
Tôi biết rất rất ngon.
Lúc đó không có phở ở nước Anh.
Tôi ăn phở.
Mỗi buổi trưa.
Bây giờ nước Anh có rất nhiều nhà hàng phở.
Nhưng rất là đã.
Đây là món ăn.
Của Việt Nam.
Và tôi rất yêu phở Việt Nam.
Sự kiện Ngày của Phở năm nay.
Quy tụ những nghệ nhân nấu phở.
Hàng đầu của hai miền Bắc Nam.
Như phở Thìn Bờ Hồ.
Phở Ngọc Vượng.
Phở sâm Ngọc Linh.
Phở bát đá.
Tại như cái bánh phở mình đang bán là mình vẫn sử dụng theo cái công thức thủ công, chọn nguyên liệu từ thịt, xương là một, là thịt là cái quá trình xương về mình làm để mình ninh. Đấy, trong một cái thời gian nhất định nó tầm khoảng độ 14 tiếng. Và thứ hai là cái bánh phở. Đấy, bánh phở làm sao để nó phải giòn và dai. Tham gia sự kiện giúp mọi người hiểu rõ hơn.
Về nguồn gốc và nghệ thuật nấu phở.
Cùng những nét tinh túy.
Làm nên tô phở ngon.
Đến đây thì được thưởng thức tất cả các loại phở.
Ở đây có phở Nam Định này.
Có thịt bò Hồ.
Thường như là những địa chỉ hàng đầu.
Khi lựa chọn đến Hà Nội.
Mỗi chuyến công tác ra Hà Nội.
Và tôi luôn lựa chọn phở.
Đấy là cái món ăn đầu tiên khi mà đặt chân xuống sân bay.
Hôm nay mình mới đến mình tận mắt.
Mình thấy thì mình thấy rất là đẹp mắt.
Này, thứ hai là trông.
Có một cái cảm giác gì đấy thích ấy.
Mình thấy rất là cầu kỳ về từ nguyên liệu.
Từ nguyên liệu đến cách nấu.
Chắc là mình sẽ ăn phở nhiều hơn thôi.
Rất là tuyệt vời.
Sự kiện Ngày của Phở.
Góp phần thăng hoa ẩm thực Việt.
Giúp lan tỏa, kết nối phở Việt.
Đến mọi miền và vươn xa ra thế giới.
Và như thường lệ.
Trong phần cuối của chương trình.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại.
Những thông tin nổi bật của ngày hôm nay.
Phát biểu ngày hôm nay tại hội nghị toàn quốc tổng kết.
Công tác phòng chống tham nhũng.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Có thể nói chưa khi nào công tác phòng chống tham nhũng.
Lại được lãnh đạo chỉ đạo.
Và thực hiện quyết liệt.
Đạt nhiều kết quả quan trọng, toàn diện, rõ rệt đến thế.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đã trở thành phong trào, thành xu thế.
Không ai có thể cưỡng lại được.
Tổng kết 10 năm thực hiện kết luận 61 của Ban Bí thư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Người nông dân Việt Nam trong thời đại mới.
Không chỉ là lực lượng mạnh về kinh tế.
Mà còn là lực lượng mạnh về chính trị, văn hóa, xã hội.
Thực sự là chỗ dựa tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cần tiếp tục xây dựng một lớp nông dân mới.
Có khoa học công nghệ.
Nắm chắc kinh tế số, đổi mới tư duy.
Được khởi xướng từ năm 2000.
ngày của phở mười hai tháng mười hai
Không chỉ là dịp.
Để những người yêu thích món phở Việt Nam hội tụ.
Mà đã trở thành một hoạt động du lịch văn hóa.
Thưởng niên, góp phần quảng bá.
Văn hóa ẩm thực Việt.
Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm FDA.
Của Mỹ đã cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Cho vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Vốn đã chứng tỏ đạt hiệu quả.
Đến 95% trong thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn cuối, FDA cho biết.
Vaccine này sẽ được phép sử dụng.
Để tiêm chủng cho tất cả những người.
Từ 16 tuổi trở lên.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thời sự 45 phút chiều nay của truyền hình nhân dân.